Omega 3 là một trong những loại chất béo tốt đã được chứng minh có khả năng làm giảm nguy cơ bị trầm cảm, mắc bệnh tim mạch, mất trí nhớ và viêm khớp.
Tuy nhiên, bạn cần bổ sung thành phần này qua đường thực phẩm. Nguyên nhân là vì cơ thể không tự sản sinh ra chất dinh dưỡng này.
Omega 3 gồm các loại DHA, EPA và ALA, là axit béo thiết yếu giúp duy trì hoạt động bình thường của tế bào, hỗ trợ sức khỏe tim não.
Loại axit béo này còn có nhiều lợi ích cho tim mạch như giảm chất béo trung tính, tăng mức cholesterol tốt cho HDL và ngăn ngừa hình thành cục máu đông.
Công dụng omega 3 ngăn ngừa bệnh tim mạch. Đau tim và đột quỵ là hai trong số những nguyên nhân gây tử vong cao nhất trên thế giới.
Nhiều thập kỷ trước, các nhà nghiên cứu đã quan sát rằng những người ăn nhiều cá có tỷ lệ mắc bệnh tim mạch ít hơn so với những người không ăn.
Sau đó, hàng loạt bằng chứng thực nghiệm khác đưa ra đã lý giải vấn đề này là do tác dụng của omega 3 từ cá.
Giảm mỡ trong gan. Bệnh gan nhiễm mỡ là căn bệnh rất phổ biến, làm tăng nguy cơ mắc bệnh béo phì và là nguyên nhân chính gây ra bệnh gan mãn tính.
Theo các chuyên gia, việc đáp ứng đầy đủ nhu cầu về omega 3 cho cơ thể sẽ làm giảm lượng mỡ trong gan và cải thiện tình trạng viêm với những đối tượng mắc bệnh lý này mà không phải do rượu.
Bên cạnh đó, việc bổ sung dầu cá thường xuyên cũng được chứng minh là giúp làm giảm hàm lượng triglyceride trong máu, nhờ đó hạn chế các vấn đề ở tim mạch có thể xảy ra.
Omega 3 giúp cải thiện chất lượng giấc ngủ. Một giấc ngủ sâu là một trong những yếu tố cơ bản để có một sức khỏe tối ưu.
Các nhà nghiên cứu cho thấy tình trạng thiếu ngủ có thể đưa đến nhiều bệnh nguy hiểm như béo phì, đái tháo đường tuýp 2 và trầm cảm.
Tình trạng thiếu hụt omega 3 sẽ gây ra bệnh mất ngủ ở trẻ em và chứng ngưng thở khi ngủ ở người trưởng thành.
Các nghiên cứu cho thấy rằng việc hấp thụ đủ axit béo omega 3 ở cả trẻ em và người lớn có thể giúp kéo dài giấc ngủ cũng như tăng chất lượng giấc ngủ.
Công dụng của omega 3 trong việc chăm sóc da. DHA là một trong những thành phần quan trọng quyết định cấu trúc da.
Dưỡng chất này chịu trách nhiệm xây dựng các mảng tế bào và đóng vai trò quan trọng trong việc nuôi dưỡng da.
Trong khi đó, công dụng của omega 3 góp phần tích cực vào việc sản sinh DHA để DHA chăm sóc làn da ở nhiều khía cạnh, bao gồm.
Kiểm soát lượng dầu của da, kiểm soát độ ẩm của da, ngăn ngừa sự tăng lớp sừng của nang lông, những vết sưng màu đỏ nhỏ thường thấy trên cánh tay.
Làm chậm quá trình lão hóa tự nhiên, ngăn ngừa mụn, phát triển não bộ và cải thiện thị lực.
Trong não có đến 60% là chất béo và DHA, chiếm 1 phần tư trong số đó.
DHA là một chất dinh dưỡng quan trọng giúp phát triển thị lực và thần kinh ở trẻ. Đó là lý do các bà mẹ thường bổ sung DHA cho trẻ từ lúc còn rất nhỏ.
DHA cũng là thành phần cấu trúc chủ yếu của não bộ và võng mạc mắt.
Khi không hấp thụ đủ DHA thì có thể bạn sẽ phải gặp các vấn đề về thị giác.
Khi nạp đủ lượng omega 3, cơ thể cần sẽ làm giảm nguy cơ thoái hóa điểm vàng của mắt.
Một trong các nguyên nhân chính gây ra mù và tổn thương mắt vĩnh viễn, giúp chống lại bệnh tự miễn.
Bệnh tự miễn xảy ra khi hệ thống miễn dịch nhầm lẫn các tế bào khỏe mạnh trong cơ thể là tác nhân lạ xâm nhập từ môi trường ngoài và bắt đầu tấn công chúng.
Bệnh tiểu đường loại 1 là một ví dụ điển hình của bệnh tự miễn.
Theo đó, bệnh lý này khiến cho hệ miễn dịch tấn công các tế bào sản sinh insulin trong tuyến tụy.
Trong trường hợp này, uống omega 3 có tác dụng gì không?
Câu trả lời là omega 3 trong dầu cá có tác dụng chống lại các căn bệnh này và đặc biệt quan trọng trong giai đoạn đầu đời.
Nhiều nghiên cứu cho thấy việc cung cấp đủ lượng omega 3 rất cần thiết trong suốt năm đầu đời.
Để giảm nguy cơ mắc các bệnh tự miễn bao gồm bệnh tiểu đường tuýp 1, bệnh tiểu đường tự miễn ở người trưởng thành và bệnh đa xơ cứng.
Ngăn ngừa ung thư.
Ung thư là một trong những nguyên nhân gây tử vong cao nhất trên thế giới.
Từ lâu, dầu cá đã được chứng minh là có tác dụng làm giảm nguy cơ mắc một số bệnh ung thư.
Một số nghiên cứu cho thấy những người uống dầu cá thường xuyên có thể giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư ruột lên đến 55%.
Hơn nữa, nhiều nghiên cứu khác đã chứng minh uống dầu cá cũng có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh ung thư tuyến tiền liệt ở nam giới.
Và bệnh ung thư vú ở nữ giới.
Axit béo omega 3 có thể tìm thấy trong nhiều loại thực phẩm khác nhau.
Các loại omega 3 tìm thấy trong cá, gọi là DHA và EPA.
Dưới đây là những thực phẩm bổ sung omega 3 cho cơ thể.
100 g cá thu cung cấp 500% giá trị dinh dưỡng hàng ngày DV của vitamin B12 và 130% DV selen.
Khẩu phần này cũng chứa 4.580 mg hỗn hợp omega 3 EPA và DHA.
Cá hồi là một trong những thực phẩm giàu chất dinh dưỡng nhất.
Nó chứa protein chất lượng cao, nhiều chất dinh dưỡng khác nhau như vitamin D, vitamin nhóm B, selen.
Hàm lượng omega 3 trong 100 g cá hồi là 2.150 mg hỗn hợp EPA và DHA.
Hạt lanh và dầu hạt lanh.
Hạt lanh chứa loại omega 3 là ALA, được cơ thể chuyển đổi thành EPA và DHA.
Dầu hạt lanh dễ dàng thêm vào món sinh tố. Hạt lanh xay nướng cùng bánh mì giúp tăng thêm hương vị.
Một thìa hạt lanh xay, dầu hạt lanh chứa hàm lượng ALA lần lượt là 2.350 mg.
Trứng. Trứng không chỉ giàu protein, vitamin, chất chống oxy hóa mà còn cung cấp chất béo tốt.
Tuy không chứa nhiều omega 3 như cá béo, dầu hạt lanh, thế nhưng mỗi quả trứng có tới 225 mg.
Chủ yếu là loại EPA và DHA.
Khẩu phần nửa cốc đậu nành luộc chín chứa 280 mg axit béo omega 3 có nguồn gốc thực vật.
Đây là nguồn dinh dưỡng lành mạnh cho người ăn chay và thuần chay.
Đậu nành cũng giàu protein, 8 gram mỗi nửa cốc và chất xơ là 4 gram mỗi nửa cốc, phù hợp ăn trong bữa nhẹ, giúp no lâu.
Hạt óc chó.
Loại hạt này có chứa nhiều chất béo không bão hòa đa có lợi cho tim. Khẩu phần 7 hạt óc chó có tới 1,28 gram.
ALA. Dầu óc chó cung cấp lượng omega 3 nhiều gấp 10 lần so với dầu ô liu.
Ngoài sử dụng làm món ăn vặt, hạt óc chó có thể biến thành nhiều loại món ăn khác nhau.
Thêm chúng vào món gà để tăng thêm lượng DHA và EPA cho cơ thể.
Hàm lượng omega 3 trong nửa cốc đậu lăng là 240 mg.
Đậu lăng giàu chất xơ, phù hợp với người muốn giảm cân nhờ khả năng tăng cường chuyển hóa chất béo và điều chỉnh sự thèm ăn.
Thực phẩm này chứa tinh bột kháng.
Một dạng chất xơ tiêu hóa chậm kích hoạt giải phóng acetat trong ruột, kích thích cảm giác no.
Hải sản có vỏ.
Đây là nguồn cung cấp omega 3 tốt vì nhiều loại có cả ba dạng omega.
3. Các loại hải sản điển hình là hàu có 0,67 gram, tôm hùm là 0,21 gram, sò điệp có 0,15 gram omega 3 trên mỗi khẩu phần 85 gram.
Nguồn omega 3 có trong các loại rau xanh, thường được biết đến với lượng chất xơ dồi dào tốt cho tiêu hóa.
Giải quyết tốt tình trạng táo bón đồng thời thúc đẩy quá trình thanh lọc cơ thể.
Thế nhưng ít ai biết rằng các loại rau xanh còn chứa nguồn omega 3 tốt cho sức khỏe.
Một lý do nữa để bạn nên bổ sung đầy đủ omega 3 cho cơ thể, đó là nhiều nhà khoa học đã khẳng định.
Axit béo omega 3 rất có lợi cho những người bệnh viêm ruột, viêm khớp, thậm chí bệnh ung thư.
Các loại rau nhiều omega 3 là cải xoăn, súp lơ, bắp cải, đậu Hà Lan.
Mẹo thêm thực phẩm chứa nhiều omega 3 vào chế độ ăn.
Để cung cấp đủ lượng omega 3 cần thiết cho cơ thể.
Mỗi người cần ăn đa dạng các loại thực phẩm dầu omega 3.
Từ cả hai nguồn động vật và thực vật.
Đối với người ăn thuần chay, các loại thực phẩm chứa nhiều omega 3.
Từ thực vật như dầu thực vật, hạt chia, hạt óc chó, hồ đào, hạt lanh.
Là ưu tiên hàng đầu giúp bạn bổ sung omega 3 cho cơ thể.
Ngoài ra, dùng thực phẩm tươi sống là cách giúp bạn có thể giữ trọn hàm lượng omega.
3 và các dưỡng chất cần thiết có trong thực phẩm.
Tuy vậy, món ăn tươi sống chỉ thật sự mang lại lợi ích cho sức khỏe.
Với điều kiện thực phẩm được đảm bảo an toàn vệ sinh và độ tươi cao.
Trên thực tế, omega 3 trong thực phẩm có thể bị oxy hóa nếu chế biến hoặc bảo quản không đúng cách.
Cụ thể, axit béo omega 3 rất dễ mất đi nếu bạn chiên rán thực phẩm với nhiệt độ quá cao.
Giảm từ 70 đến 85% hàm lượng.
Bên cạnh đó, dầu ăn đạt nhiệt độ cao trong thời gian dài có thể sản sinh ra chất độc aldehyde.
Có hại cho sức khỏe.
Vì vậy, thay vì chiên rán nhiều dầu mỡ, bạn nên ưu tiên chế biến thực phẩm chứa omega 3 bằng cách luộc và hấp.
Dưới đây là một số điều cần lưu ý.
Giúp việc bổ sung omega 3 cho cơ thể thông qua thực đơn dinh dưỡng đạt hiệu quả tối ưu.
Ăn 2 phần cá béo mỗi tuần, thêm hạt chia, hạt lanh hoặc quả óc chó vào ngũ cốc ăn sáng.
Sữa chua hoặc bột yến mạch của bạn.
Sử dụng dầu đậu nành hoặc dầu hạt lanh trong nấu ăn.
Ăn nhẹ bằng đậu nành hoặc các loại hạt thay cho đồ ăn vặt không tốt cho sức khỏe.
Tóm lại, để tối ưu hiệu quả bổ sung omega 3 cho cơ thể, bạn cần quan tâm đến việc lựa chọn thực phẩm.
Kiểm soát đối tượng tiêu thụ trong mỗi khẩu phần ăn và phương pháp chế biến.